Đầu đời của con mình thì bậc cha mẹ nào cũng muốn là cho con ăn thật đủ chất dinh dưỡng và nhìn thấy con mình ăn thật là ngon.
Thế nhưng mà không phải là ai cũng làm được tốt cái điều này.
Và tôi thấy là bây giờ có rất nhiều bậc cha mẹ đang bị stress về cái vấn đề cân đối dinh dưỡng cho con mình.
Vậy thì Phó giáo sư tiến sĩ Lê Bạch Mai có thể chia sẻ một chút về những cái sai lầm thường gặp phải của các bậc cha mẹ hiện nay trong cái việc cân đối dinh dưỡng cho con mình. Vâng.
Một số cái vấn đề về đặt được cái khẩu phần cân đối dinh dưỡng cho con.
Thì tôi nghĩ rằng là để đơn giản nhất, các bậc phụ huynh cần phải hiểu là con mình cần gì.
Tức là tìm hiểu cái nhu cầu này thì nó thay đổi theo giới, khác nhau theo tuổi và khác nhau theo cái chế độ ăn của bé nữa.
Cho nên là mẹ cần phải tìm hiểu rất là kỹ về nhu cầu của con, biết con mình cần gì.
Và thứ hai là người mẹ cần phải biết là các thực phẩm nào sẽ đem lại cho bé những chất dinh dưỡng đó.
Ví dụ như là chẳng hạn như là chất đạm thì lấy ở đâu?
Rồi là vitamin.
Và khoáng chất thì lấy ở đâu, chất béo thì lấy ở đâu.
Để và biết để cung cấp cho bé.
Và kế đến điều thứ ba nữa là các bậc phụ huynh là cần phải quan tâm đấy là làm thế nào chế biến được cái đó.
Biến thực phẩm thành một cái bữa ăn, thành món ăn.
Để tạo cho bé có hưng phấn.
Để đưa cho bé những cái bữa ăn, những món ăn đó vào.
Để bé bắt đầu chuyển hóa nó thành cái chất dinh dưỡng.
Rồi lại tổng hợp thành những chất dinh dưỡng của riêng mình.
Thì thực sự đó là một quá trình.
Và các bậc phụ huynh cần phải biết là con mình cần gì đầu tiên.
Đó là cần để đáp ứng đủ nhu cầu.
Tôi lấy ví dụ như là các em bé mà dưới 6 tuổi chẳng hạn, dưới 6 tháng tuổi.
Thì em bé ngoài cái việc mà nhu cầu chất đạm ra.
Thì cái chất đạm đó phải là 100% chất đạm động vật.
Có nghĩa là không thể nào có một bữa ăn mà có chất bột đường trong đó.
Ví dụ một bát bột, một bát cháo là có chất bột đường, là thực phẩm thực vật rồi.
Thế rồi rất nhiều bố bà mẹ tập cho con ăn rau, ăn các cái loại củ.
Trước khi bé được 6 tháng tuổi thì rất là không nên.
Bởi vì khi chúng ta đúng độ tuổi của bé.
Đúng nhu cầu chúng ta sẽ đáp ứng.
Thế thì thường là các bậc bố bà mẹ thường tập những cái thực phẩm thực vật.
Trong khi bé cần đến 100% protein động vật.
Là điều chưa hợp lý.
Cái thứ hai, một sai lầm nữa trong các bố mẹ.
Đối với cái việc mà để mà đảm bảo cái cân đối chất dinh dưỡng.
Đó là cho rất ít chất béo.
Chúng ta hiểu rằng khi mà các em bé sinh ra.
Dù em bé có thể là 3 cân, 3 cân 2.
Hoặc thậm chí chỉ 2 cân rưỡi thôi.
Nhưng tăng trưởng rất tốt trong 3 tháng đầu tiên của cuộc đời.
Bởi vì trong 3 tháng đầu tiên của cuộc đời.
Thường người mẹ được nghỉ ngơi.
Sữa mẹ thì đầy đủ.
Cho nên là cung cấp cho bé rất là tốt.
Nhưng đến bắt đầu 3 tháng.
Rất nhiều bé thiếu vitamin D.
Không ngủ được, trằn trọc.
Có những bé thì thiếu máu.
Bởi vì trong cái yếu tố rất hạn chế của sữa mẹ.
Đó chính là sắt.
Dù rằng lượng sắt rất ít.
Nhưng mà rất là nhiều bé có thể là.
Dù rằng chất lượng sắt tốt đi chăng nữa.
Thì rất là nhiều bé mà bú hoàn toàn bằng sữa mẹ.
Thì đến 4 tháng cũng nên bổ sung sắt cho bé.
Bởi vì là cái yếu tố hạn chế nhất trong sữa.
Đó chính là sắt.
Thì khi bé thiếu sắt.
Thì bé không thể nào tăng trưởng tốt được.
Không cung cấp được đủ oxy cho não.
Không đủ dinh dưỡng cho các cơ quan.
Thì bắt đầu sự khác biệt.
Về việc nuôi dưỡng các bé.
Bắt đầu từ lúc 3 tháng.
Sau đó đến lúc sau 6 tháng.
Là cái sự khác biệt thể hiện rất là rõ.
Bởi vì bé bắt đầu từ thức ăn lỏng hoàn toàn.
Đã bắt đầu chuyển sang thức ăn đặc.
Để cung cấp các cái năng lượng.
Cũng như các chất dinh dưỡng khác nữa.
Nếu như mẹ không hiểu được về nhu cầu của bé.
Thì rất đến chỗ này sự khác biệt.
Rất là rõ.
Giữa những người mẹ có kiến thức.
Với những người mẹ chưa đủ kiến thức để nuôi con.
Thì cái việc tăng trưởng của bé là khác luôn.
Và chính vì vậy.
Chúng tôi cũng rất mong các bố bà mẹ hiểu cho là.
Khi mà bé ăn hoàn toàn sữa lỏng.
Đó là 40% năng lượng đến từ chất béo.
Bởi vì trong sữa là gần một nửa.
Cái năng lượng ở trong sữa là do chất béo.
Nhưng khi mà chuyển sang bữa ăn đặc.
Thì các mẹ chỉ quan tâm đến cho bột.
Cho rau, cho chất đạm.
Nhưng rất ít quan tâm đến việc cho chất béo.
cho nên là

Thường là mình không đủ chất béo.
Cho nên cái đậm độ năng lượng.
Trong mỗi một bát bột, mỗi bát cháo.
Mà người mẹ làm cho em bé thì không đủ đậm độ năng lượng.
Không thể giúp cho bé tăng trưởng bình thường được.
Và chính vì vậy.
Bắt đầu những cái mầm mống của suy dinh dưỡng.
Những cái mầm mống của thiếu những cái vi chất dinh dưỡng.
Bắt đầu xuất hiện.
Đặc biệt là từ lúc 6 tháng.
Và một cái điều nữa, cái sai lầm.
Trong cung cấp các chất dinh dưỡng.
Là các ông bố bà mẹ thường là mong muốn là.
Bát cháo phải đầy, cung cấp ăn phải nhiều bữa, ăn phải một bữa nó phải nhiều.
Chứ không nghĩ đến, ít khi nghĩ đến.
Cho bé ăn nhiều bữa.
Cho nên là mình không chia nhỏ các bữa ra.
Và mình thường dồn bé vào.
Và ngay bắt đầu bị tập ăn thêm.
Thì đã cho bé một ngày đến hai bữa bột.
Thế là quá nhiều, bởi vì trong khoảng từ 6 đến 7 tháng.
Bé chỉ ăn một bữa bột một ngày thôi.
Và sau 7 tháng đến 9 tháng.
Mới là hai bữa và từ 9 tháng trở đi.
Mới là 3 bữa một ngày.
Thì tất cả những sự chuyển tiếp ấy.
Nó phải từ từ và phù hợp với nhu cầu.
Thì chắc chắn người mẹ khi hiểu về nhu cầu.
Biết lấy nhu cầu ấy từ đâu để cung cấp.
Thì chắc chắn người mẹ sẽ chế biến được.
Một cái bữa ăn đầy đủ các chất dinh dưỡng cho con mình.
Vâng ạ, như vậy là bên cạnh.
Việc theo dõi những cái.
Chỉ số về chiều cao, cân nặng.
Của con mình thì tự những người mẹ.
Cũng cần phải trang bị cho mình những cái kiến thức.
Thật sự là đúng và đủ.
Về cái chế độ dinh dưỡng.
Vâng ạ, xin phép được.